Thành phố Hồ Chí Minh có 125 ca Omicron.
Còn 10 tỉnh bao phủ mũi 2 vaccine phòng COVID-19 dưới 90.
Một người đàn ông thoát khỏi ung thư sau khi mắc COVID-19.
Biến thể tương lai của SARS-CoV-2 có thể né phản ứng miễn dịch.
Đất nước 2 năm không Covid-19 bùng phát dịch.
Tính từ cuối tháng 12 năm 2021 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện.
125 ca mắc biến thể Omicron, trong đó 115 ca nhập cảnh, 10 ca cộng đồng.
Tất cả đều không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, không có ca nặng và tử vong.
Cụ thể, từ cuối tháng 12 năm 2021 đến nay, việc giám sát biến chủng Omicron.
Được tiến hành liên tục và chặt chẽ.
Ngành y tế đã thực hiện giám sát 8.162 người nhập cảnh tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
526 người nhập cảnh đường bộ và đường thủy.
Các quận huyện và thành phố Thủ Đức đã triển khai tốt việc giám sát lấy mẫu xét nghiệm.
Với người nhập cảnh đang theo dõi sức khỏe, cách ly tại nơi cư trú.
Đồng thời thực hiện lấy mẫu giám sát cộng đồng để phát hiện sớm, truy vết, khoanh vùng, cách ly.
Và xử lý triệt để chùm ca bệnh, hạn chế thấp nhất lây lan trong cộng đồng.
Mới đây, qua tầm soát ngẫu nhiên 72 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 tại các bệnh viện.
Trong thời gian từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 7 tháng 2 năm 2022, kết quả giải trình tự gen.
Đã phát hiện 5 ca nhiễm Omicron.
Trong 5 trường hợp nhiễm này có một trường hợp đến từ Nghệ An, 3 trường hợp cư trú tại thành phố.
Một trường hợp di chuyển về Đồng Tháp và quay lại thành phố làm việc sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Trước sự gia tăng mắc biến thể Omicron tại tp hcm.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho rằng.
Virus biến chủng vẫn không thể xuyên qua khẩu trang, không thể sống sót khi ta rửa tay khử khuẩn.
Do đó, người dân chú ý tuân thủ 5K, đặc biệt là khẩu trang để phòng ngừa chủng Omicron cũng như Delta.
Bên cạnh những nguy cơ lây lan dịch bệnh thì những biến chứng hậu COVID-19 cũng đang là nỗi lo của nhiều bệnh nhân sau khi khỏi bệnh.
Mỗi ngày, phòng khám hậu COVID-19 tại Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm tiếp nhận khoảng 200 bệnh nhân.
Sáng hôm 11 tháng 2, hàng chục bệnh nhân xếp hàng chờ khám di chứng hậu COVID-19 tại Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm.
Bệnh viện đã tiếp nhận trên 4.000 người đi khám điều trị.
Hậu COVID-19 trong khoảng một tháng qua.
Chị Tạ Thị Hồng Hiệp, 30 tuổi, đến khám hậu COVID-19 sau hơn 2 tháng kể từ ngày mắc bệnh.
Tôi bị khó thở, hụt hơi khi mắc covid mười chín, triệu chứng này vẫn đeo bám tôi suốt từ đó đến nay.
Chỉ cần leo hai tầng lầu là tôi mệt mỏi, thở không nổi.
Chị Hiệp chia sẻ, bệnh nhân được đo lường chức năng hô hấp bằng cách hít vào thở ra.
Khoảng 58% người bệnh di chứng hậu COVID-19 bị mệt mỏi, khó thở khi gắng sức.
Khoa thăm dò chức năng hô hấp hiện có 4 phòng khám.
Với 10 bác sĩ hoạt động liên tục cả ngày để phục vụ lượng người khám hậu COVID-19 gia tăng.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Như Vinh, trưởng khoa thăm dò chức năng hô hấp, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Hậu Covid-19 là vấn đề rất mới, được nhiều bệnh viện đặc biệt quan tâm.
Thống kế hiện tại thì có hơn 200 triệu chứng hậu COVID-19, bác sĩ Vinh nói.
Ông Phạm Hữu Lộc, 80 tuổi, bị hen suyễn nhiều năm.
Sau khi khỏi COVID-19, ông vẫn còn một số di chứng như ho có đờm nhiều, khó thở khi gặp quạt gió.
Tình trạng F khỏi bệnh lại phải quay trở lại bệnh viện để điều trị các triệu chứng hậu covid mười chín.
Ngày càng gia tăng tại các bệnh viện ở tp hcm.
Thưa quý vị, hiện tại thì vaccine vẫn được coi là một trong những biện pháp hiệu quả nhất để đối phó với đại dịch COVID-19.
Tính đến hết ngày 11 tháng 2, số liều vaccine phòng covid mười chín tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên ở nước ta.
Là 168.451.328 liều, trong đó mũi một là 70.600.

Mũi 2 68 106 082 liều.
mũi bổ sung là mười một năm trăm mười năm trăm ba mươi năm liều
Mũi 3 18 118 568 liều.
Hiện 53 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 trên 90.
10 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 từ 82% đến dưới 90.
Về số vaccine phòng covid mười chín đã tiêm cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi là 16 417 551.
Liều, trong đó mũi một là 8 466 616 liều.
Mũi 2 7 950 900.

Hiện 40 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 trên 90.
14 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 từ 80 đến dưới 90.
9 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 từ 57% đến dưới 80%.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị các địa phương tập trung đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 thần tốc mùa xuân năm 2022.
Ra soát tiêm vét các đối tượng nguy cơ cao, không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine, bảo đảm an toàn tiêm chủng.
Vừa qua, Bộ Y tế đã ban hành quyết định số 261 về việc ban hành hướng dẫn quản lý người mắc COVID-19 tại nhà.
Theo đó, người mắc COVID-19 thực hiện tự theo dõi sức khỏe và điền thông tin vào phiếu theo dõi sức khỏe người mắc COVID-19 tại nhà.
Phiếu theo dõi theo mẫu quy định của Bộ Y tế tại phụ lục 2 của hướng dẫn này.
Hai lần một ngày vào buổi sáng và buổi chiều hoặc khi có các dấu hiệu triệu chứng cần chuyển viện cấp cứu điều trị.
Khi theo dõi sức khỏe hàng ngày, F cần theo dõi các chỉ số nhịp thở, mạch, nhiệt độ, SPO2 và huyết áp.
Các triệu chứng mệt mỏi, ho, ho ra đờm, ớn lạnh, gai rét, viêm kết mạc, mất vị giác hoặc khứu giác, tiêu chảy, ho ra máu, thở dốc hoặc khó thở.
Đau tức ngực kéo dài, lơ mơ, không tỉnh táo và các triệu chứng khác.
Đau họng, nhức đầu, chóng mặt, chán ăn.
Buồn nôn và nôn, đau nhức cơ.
Bộ Y tế lưu ý khi phát hiện bất cứ một trong các dấu hiệu như.
Người lớn nhịp thở lớn hơn hoặc bằng 20 lần một phút.
Trẻ em từ 1 đến dưới 5 tuổi, nhịp thở lớn hơn hoặc bằng 40 lần một phút.
Trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi, nhịp thở lớn hơn hoặc bằng 30 lần một phút.
Lưu ý ở trẻ em, đếm đủ nhịp thở trong 1 phút khi trẻ nằm yên, không khóc.
SPO2 nhỏ hơn hoặc bằng 96.
Mạch nhanh hơn 120 nhịp trên một phút hoặc nhỏ hơn 50 nhịp trên một phút.
Huyết áp thấp, đau tức ngực, thay đổi ý thức, tím môi, tím đầu móng tay, móng chân, da xanh, môi nhợt, lạnh đầu ngón tay ngón chân.
F điều trị tại nhà phải thông báo ngay với cơ sở quản lý người mắc COVID-19 tại nhà, trạm y tế xã phường hoặc trạm y tế lưu động, trung tâm vận chuyển cấp cứu để được xử trí cấp cứu và chuyển viện kịp thời.
Cũng theo hướng dẫn của Bộ Y tế, nếu F0 điều trị tại nhà là người lớn bị sốt trên 38,5 độ hoặc đau đầu, đau người nhiều.
Thì uống mỗi lần một viên thuốc hạ sốt như paracetamol 0,5 gram, có thể lặp lại mỗi 4 đến 6 giờ, ngày không quá 4 viên.
Uống oxyron nếu ăn kém, giảm hoặc có thể dùng uống thay nước.
Đối với F0 điều trị tại nhà là trẻ em sốt trên 38,5 độ thì nên uống thuốc hạ sốt như paracetamol liều 10 mười năm microgram trên kg trên lần.
Có thể lặp lại mỗi 4 đến 6 giờ, ngày không quá.

Nếu sau khi dùng thuốc hạ sốt hai lần không đỡ.
Yêu cầu người mắc covid mười chín thông báo ngay cho cơ sở quản lý người mắc covid mười chín tại nhà để được xử trí.
Nếu F không ho thì dùng thuốc giảm ho khi ho khan nhiều.
Một nam bệnh nhân ung thư giai đoạn cuối ở Anh đã may mắn khỏi bệnh sau khi mắc COVID-19.
Trường hợp này đã trở thành đề tài nghiên cứu cho giới y khoa.
Ngày 11 tháng 2, báo New York Post dẫn lại trường hợp của người đàn ông này từ một nghiên cứu trên tạp chí y khoa Journal of Hematology Anh vào năm 2021.
Nghiên cứu khi nhận người đàn ông trên được chẩn đoán bị ung thư với các khối u trên khắp cơ thể không lâu trước khi nhiễm SARS-CoV-2.
Ông đã phải điều trị COVID-19 tại bệnh viện trong 11 ngày.
Điều đáng nói là khoảng 4 tháng sau khi khỏi COVID-19, các khối u trên cơ thể ông cũng biến mất.
Nhóm tác giả của nghiên cứu mới nhất lập luận rằng những phản ứng nhất định của hệ miễn dịch sau khi SARS-CoV-2 tấn công vào cơ thể có khả năng đẩy lùi những tế bào không được chào đón khác.
Nghiên cứu đã phân tích quá trình phản ứng của hệ miễn dịch khi mắc COVID-19 xâm nhập.
Có thể đã tác động sâu rộng trên khắp cơ thể.
Phản ứng được gọi là cơn bão cytokine.
Hệ miễn dịch bị kích thích quá mức có thể là nguyên nhân chữa khỏi ung thư ở người bệnh.
Kích thích quá mức như thế có thể kích thích khả năng miễn dịch không đặc hiệu khác, dẫn đến sốt và nhiều triệu chứng khó chịu khác.
Điều này càng khiến cơ thể giải phóng ra một lượng cytokine rất cao, có thể tác động trực tiếp đến các tế bào ung thư.
Trả lời tạp chí Forbes về trường hợp trên, tiến sĩ Jonathan.

Thuộc Trung tâm Y tế của Đại học Rochester, Mỹ cho biết đã có nhiều trường hợp ung thư hạch tự thuyên giảm và tự khỏi.
Theo chuyên gia Tây Ban Nha, các biến thể virus SARS-CoV-2 có thể đột biến phức tạp, né tránh được phản ứng miễn dịch của tế bào T.
Tuyến phòng thủ thứ hai trong hệ miễn dịch của con người.
Một số biến thể của virus SARS-CoV-2 lưu hành hiện nay cũng như các biến thể có thể xuất hiện trong tương lai.
Có khả năng né tránh phản ứng của tế bào T, tuyến phòng thủ thứ hai trong hệ thống miễn dịch của cơ thể người.
Đây là kết quả nghiên cứu của ông Antonio Martin Galiano thuộc Viện Y tế Carlos III của Tây Ban Nha và các đồng nghiệp.
Phản ứng của tế bào T ở con người được mã hóa di truyền bởi các phân tử HLA.
Đồng nghĩa với việc mỗi người có các HLA khác nhau có khả năng nhận diện mầm bệnh xâm nhập khác nhau.
Với hàng nghìn phân tử HLA khác nhau giữa quần thể người và hàng nghìn epitope.
Yếu tố quyết định kháng nguyên có thể có trong bất kỳ loại virus nhất định nào.
Việc đánh giá thử nghiệm phản ứng miễn dịch của mọi HLA ở người đối với mọi biến thể virus là không khả thi.
Epitop có hai chức năng chính, một trong số đó là kích thích cơ thể tạo ra đáp ứng miễn dịch đặc hiệu với kháng nguyên.
Trong các nghiên cứu mới, các nhà nghiên cứu lần đầu tiên xác định tập hợp đầy đủ các epitope.
Từ một biến thể tham chiếu ban đầu của virus SARS-CoV-2 thu được từ Vũ Hán, Trung Quốc.
Nhóm nghiên cứu đã phát hiện ra 1.222 epitope của virus SARS-CoV-2 có liên quan đến các phân nhóm HLA.
Chính. Có ở trong khoảng 90% dân số loài người. Ít nhất 9 trong số 10 người có khả năng kích hoạt phản ứng của tế bào T với COVID-19.
Dựa trên 1.222 epitope này.
Các chuyên gia sau đó kết luận rằng 47% các epitope này đã bị đột biến trong ít nhất một biến thể độc lập của virus.
Các chuyên gia cho rằng sự tích lũy các đột biến này trong tương lai.
có thể đẹp hơn trong tương lai

Cho tới đầu tháng 2 năm 2022, Tonga là một trong số ít quốc gia không có ca nhiễm COVID-19 nào.
Sau khi đóng cửa biên giới suốt gần 2 năm.
Vào tháng 11 năm 2021, một du khách bay từ New Zealand tới Tonga có kết quả xét nghiệm dương tính.
Nhưng đã được cách ly ngay khi nhập cảnh.
Đầu tháng 2, quốc đảo này đã áp dụng lệnh phong tỏa sau khi ghi nhận ca COVID-19 đầu tiên ngoài cộng đồng.
Trước đó vài tuần, một vụ phun trào núi lửa.
Lớn và sóng thần tàn phá đất nước.
Thủ tướng Siaosi Sovaleni thông báo hai ca dương tính là nhân viên tuyến đầu làm việc tại cảng.
Ở thủ đô Nuku'alofa, nơi tiếp nhận viện trợ để phục hồi đất nước.
Ngày 10 tháng 2, các quan chức cho biết số ca COVID-19 tiếp tục gia tăng nhanh chóng ở Tonga.
Các xét nghiệm đã xác nhận biến thể Omicron dễ lây lan.
đã dẫn tới đợt bùng phát dịch trong cộng đồng đầu tiên ở quốc gia này.
Bộ trưởng Y tế Sea Bukola thông tin.
Tổng số ca nhiễm hiện tại của Tonga là 54 người.
Trên tổng số 105.000 dân.
Ông Piokala cho biết, bất chấp những nỗ lực ngăn chặn sự bùng phát.
Dịch COVID-19 đã lan rộng và hiện được ghi nhận ở nhiều khu vực hơn.
Năm mẫu thư gửi tới Australia xác nhận các ca nhiễm biến thể Omicron.